Còn công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Danh Hoàng Lộc, sinh năm 1997, và đối tượng Lương Tuấn Khanh.
Sinh năm 1991, cùng ngụ phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khuya ngày 3 tháng 7 năm 2022, Doanh Hoàng Lộc điều khiển xe máy.
Chở Lương Tuấn Khanh ngồi sau đi dọc các tuyến đường để tìm con mồi.
Khi đi đến nhà xe Phương Trang thuộc khóm 1, phường Hậu Phòng, thị xã Giá Rai.
Bọn chúng thấy một người phụ nữ đang ngồi bấm điện thoại nên dừng xe lại.
Lương Tuấn Khanh lẻn đi ra phía sau, giật chiếc điện thoại trên tay người phụ nữ.
Rồi nhanh chóng leo lên xe do Lộc đang chờ sẵn để bỏ chạy.
Ngoài vụ việc này, Lương Tuấn Khanh còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác với thủ đoạn tương tự.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản của hai đối tượng Lộc và Khanh.